Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Và các lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Thanh Đức chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên và An Phương Thảo chú tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thông qua mạng xã hội, hai đối tượng trên đã mua các tài khoản ngân hàng, tạo gian hàng ảo trên trang thương mại điện tử, giao bán hàng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi đã nhận chuyển khoản của người mua, các đối tượng chặn số điện thoại, hủy tài khoản mạng xã hội.
Bước đầu xác định từ tháng 4 năm 2022 cho đến nay, Đức Thảo đã lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của nhiều bị hại trên cả nước.